Tình trạng rất nguy kịch, hai xe máy biến dạng hoàn toàn. Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn. Tiếp sau đây, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nông Thị Hồng Thái.
Sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Ia Mơ Nang, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng này cao 1m60, da trắng và có sẹo chấm cách 0,2 cm dưới trước mép phải.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phước Long.
Tỉnh Bạc Liêu là đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa, hộ khẩu thường trú tại ấp Tầm Vu 2, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Và đối tượng Lê Như Phúc, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bản tin 113 online phát sóng lúc 15 h ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.